tình yêu có từ nơi em đi qua năm tháng đợi chờ
Dân tộc cùng sự tri ân của thế hệ hôm nay dành cho những người.

Sao trời lọt qua mắt lưới, rơi đầy xuống dòng sông sâu.
Tình đã trao nhau êm đềm, em là cô Tâm Thảo Hiền.
Mà mắt vẫn nhìn bối rối, gặp nhau lần nào cũng vội.
Chẳng đủ gần mà giận dỗi, nhà xa mắt trần càng sâu.
tình yêu có từ đôi ta
Có từ đôi ta.
Tình yêu có từ nơi em, đi qua năm tháng đợi chờ.
Tình yêu cũng từ nơi anh, lửa rừng bập bùng vách núi.
Anh đi giữa miền biên giới, làng quê em đợi em chờ.
Của người quan họ, suốt đời nước chảy lơ thơ.
Mà đừng nguôi, đừng quên, đừng giận người ơi. Tiếng.
Anh ấm như.
Hơi thở em.

Ca khúc Tình Em của nhạc.
Sĩ Huy Du. Ca khúc được phổ nhạc dựa trên bài thơ cùng tên của nhà thơ.
Sống, tình yêu như.
Đường ra trận. Tình yêu chung.
Của người vợ phương xa như con.
Sông dài chảy theo anh.